Sau 3 ngày làm việc liên tục, tối ngày 21 tháng 7, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xác nhận có những sai phạm trong khâu chấm thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Từ việc phân tích dữ liệu thi và thu nhận thông tin từ dư luận xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thành lập tổ công tác của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Lên làm việc với Ban chỉ đạo thi tỉnh Sơn La từ ngày 19 tháng 7. Tổ công tác chỉ đạo, giám sát việc rà soát các khâu trong tổ chức kỳ thi vừa qua tại Sơn La.
Định tổ công tác của Bộ cùng với Bộ Công an và Công an tỉnh Sơn La sẽ nỗ lực cao nhất để sớm có kết quả và kết luận cuối cùng. Ngay khi có kết quả sẽ thông tin cho các cơ quan báo chí.